Những ngày qua, một số thông tin trên các trang mạng xã hội cho rằng có việc chính quyền địa phương tại Thanh Hóa ép người dân ký đơn không nhận tiền hỗ trợ từ gói an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng.
Trước sự quan tâm của dư luận, lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc để điều tra, xác minh.
Trước những thông tin tiêu cực, lực lượng công an đã vào cuộc xác minh làm rõ, xử lý nghiêm các trường hợp đăng thông tin bịa đặt, sai sự thật là hết sức cần thiết.
Bên cạnh nỗ lực của các cơ quan chức năng, rất cần sự chung sức đồng lòng của nhân dân, nhất là những người sử dụng mạng xã hội trong việc chung tay loại bỏ những thông tin tiêu cực, xây dựng một không gian mạng lành mạnh, hữu ích.